Trọng tâm, trọng điểm các nhiệm vụ, giải pháp đề ra. Nhờ đó, kinh tế vĩ mô tiếp tục ổn định, lạm phát được kiểm soát, tăng trưởng được thúc đẩy.
Các cân đối lớn được bảo đảm, nợ công, nợ chính phủ, nợ nước ngoài, bội chi được kiểm soát tốt.
Chính trị xã hội ổn định, quốc phòng an ninh được giữ vững, hội nhập đối ngoại được thúc đẩy.
và mở rộng với nhiều sự kiện ngoại giao sôi động.
Nhiều nước muốn nâng cấp quan hệ với Việt Nam.
Vai trò, vị thế, uy tín của đất nước ngày càng được nâng lên.
Tuy nhiên, còn những tồn tại, hạn chế và khó khăn vướng mắc liên quan đến thị trường trái phiếu doanh nghiệp.
Thị trường bất động sản có khởi sắc nhưng còn khó khăn.
Những vấn đề liên quan tới các dự án thua lỗ, các ngân hàng yếu kém, lĩnh vực da giày, dệt may đã có đơn hàng nhiều hơn.
Nhưng tăng trưởng công nghiệp vẫn còn khó khăn.
Tiếp cận tín dụng khó khăn, tăng trưởng tín dụng thấp, Thủ tướng nêu rõ nhiều bài học kinh nghiệm.
Trong đó siết chặt kỷ luật, kỷ cương trong quản lý, chỉ đạo, điều hành, nắm chắc tình hình, phản ứng chính sách nhanh.
Kịp thời, linh hoạt, tổ chức hiệu quả. Đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, phân cấp, phân quyền và phối hợp chặt chẽ.
Giữa các bộ, ngành và các cơ quan trong hệ thống chính trị, lắng nghe, thấu hiểu ý kiến của người dân, doanh nghiệp.
Kịp thời giải quyết những khó khăn, vướng mắc.
Thời gian tới, Thủ tướng đề nghị thúc đẩy ba động lực tăng trưởng: đầu tư, xuất khẩu, tiêu dùng có trọng tâm trọng điểm.
Vực dậy phát triển công nghiệp, nhất là công nghiệp chế biến, chế tạo, tháo gỡ đứt gãy về thị trường chuỗi cung ứng.
Củng cố phát huy lĩnh vực nông nghiệp, dịch vụ.
Thưa quý vị và các bạn, tại địa bàn huyện Mang Giang, tỉnh Gia Lai.
Đã có một khoảng thời gian nhiều gia đình đồng bào nơi đây lâm vào cảnh điêu đứng kiệt quệ.
Nhiều buôn làng bỗng trở nên tan hoang, không còn sức sống.
Nguyên nhân là do một bộ phận người dân đã nghe theo Phun Rô và theo tà đạo Hà Mòn lẩn trốn và đi.
Để đòi thành lập cái gọi là nhà nước riêng của dân tộc.
Tuy nhiên thì tất cả chỉ là những trò lừa đảo, kích động các đối tượng phun rô.
Và có thể thấy là vấn đề dân tộc tôn giáo luôn là một chiêu bài được bọn Phun Rô phản động lưu vong.
Mang ra nhằm lợi dụng kích động người dân.
Và để người dân nâng cao nhận thức không bị mắc lừa bởi chiêu bài này.
Lực lượng công an tỉnh Gia Lai đã triển khai nhiều biện pháp, trong đó lấy người dân làm trung tâm.
Áp dụng nhiều giải pháp phù hợp với đặc thù của từng địa bàn.
Với mong muốn cao nhất là để người dân yên tâm sinh sống, lao động sản xuất.
Không nghe, không tin và không theo Phun Rô và tà đạo Hà Mòn.
Để không xảy ra những bi kịch như trước đây, góp phần giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội. Cái đây trèo lên ấy hả? Rồi trèo lên phải không? Thì nghe người ta tuyên truyền.
Đạo Hà Mòn á, cố gắng trốn vào rừng, sau này mình thành công thành đất nước riêng. Cuối cùng bây giờ đâu có thấy gì đâu.
Mà trong rừng không có việc gì làm, suốt ngày lẩn trốn, lúc có cái ăn.
Nhưng nhiều lúc đói.
Mà thương vợ, thương con ở nhà vất vả không có ai giúp.
Cuối cùng, với sự kiên trì vận động, khuyên nhủ của già làng, trưởng thôn.
Gia đình và lực lượng công an, Phơi đã trở về đoàn tụ với gia đình.
Nhà nguyện này là một công trình được lực lượng công an tỉnh Gia Lai vận động.
Hỗ trợ kinh phí để xây dựng tại làng Cơ Dung.
Và Phơi cùng tất cả các hộ dân trong làng đều đóng góp rất nhiều công sức lao động của mình.
Để có được cơ ngơi nhà nguyện khang trang như hiện nay.
Với họ, nhà nguyện này có ý nghĩa hết sức quan trọng. Đó là nơi họ trở về sinh hoạt tôn giáo cộng đồng.
Là điểm kết thúc cho chặng đường lầm lỡ, là nơi khởi đầu một hành trình mới của đức tin.
Còn bao anh em, nếu ai mà có đức tin rồi, đã rửa tội rồi, thêm sức rồi, không được.
Người sau quay lại bên sau, quay lại bên kia là không được rồi.
Như Kinh Thánh, lời Chúa Giêsu đang nói, phải nghe cái đấy. Nếu ai không nghe thì đi lang thang không được.
Phải tập trung một chỗ này.
Có đức tin không ai mà đánh đập nhau, la ghét nhau.

Hỗ trợ người dân làng Cơ Dung xây nhà nguyện để người dân thuận lợi hơn trong sinh hoạt tôn giáo.
Lực lượng công an tỉnh Gia Lai cùng các cấp chính quyền luôn đồng hành, giúp đỡ những đối tượng.
Từng lầm lỡ nói riêng và cộng đồng người dân nơi đây nói chung để họ có cuộc sống tốt đẹp hơn.
Từ những hệ thống nước sạch để dân làng có thể sử dụng, không phải đi xa để lấy nước. Em than gì ạ?
Hay những chính sách an sinh xã hội, đào tạo nghề và hỗ trợ vốn vay cho đồng bào.
Nhà của Cờ Dươn là một trong những ngôi nhà nằm cuối của làng Kret Krot, xã Hara.
Khu vực này gần như chưa có điện.
Dưới sự giúp đỡ của công an tỉnh Gia Lai, một đường điện đã được kéo tới nhà Cờ Dưn.
Để cờ dưn và một số hộ dân quanh đây có thể sử dụng điện thắp sáng, cùng với đó là nhiều tiện ích khác.
Đây là một sự hỗ trợ đối với cơ.
Dưn, người đã từng lầm lỡ theo đạo Hà Mòn.
Để anh có thể tiếp cận thông tin, nâng cao nhận thức, bớt tự ti, nhanh chóng hòa nhập lao động sản xuất.
Hai bên cũng phối hợp ngày càng hiệu quả tại các diễn đàn đa phương như ASEAN, Liên Hợp Quốc, APEC trong việc giải quyết các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm như phát triển bền vững và biến đổi khí hậu.
10 năm sau khi Việt Nam Hoa Kỳ thiết lập quan hệ đối tác toàn diện, hai nước đã xây dựng được một mối quan hệ năng động, đạt được nhiều thành tựu và ngày càng phát triển.
Hai quốc gia đang làm việc cùng nhau trên nhiều lĩnh vực vì lợi ích chung là đem lại lợi ích cho người dân hai nước và các nước trong khu vực cũng như trên thế giới. Our countries are working together on an incredibly broad range of shared interests to the benefit of our peoples and people across the region.
Chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam lần này của Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden được kỳ vọng sẽ hướng tới nâng tầm quan hệ hai nước trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế, thương mại, đầu tư, khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo, giao lưu nhân dân.
Đây cũng sẽ là bước hiện thực hóa khẳng định của Tổng thống Joe Biden trong cuộc điện đàm hồi đầu năm nay với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Hoa Kỳ ủng hộ một Việt Nam độc lập, tự cường và thịnh vượng.
Chuyến thăm cho thấy là hai bên đều rất là coi trọng nhau.
Trong cái chính sách đối ngoại chung của mình nói chung đấy, và trong cái chính sách đối với khu vực châu Á Thái Bình Dương và Ấn Độ Dương nói riêng.
Đối với Mỹ thì chuyến thăm thể hiện Mỹ coi trọng cái thể chế chính trị của Việt Nam, coi trọng vai trò của Đảng Cộng sản Việt Nam, của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và lãnh đạo Việt Nam.
Và đây cũng là một cái cột mốc rất quan trọng trên cái hành trình nỗ lực chung của hai nước để hiện thực hóa cái mong muốn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nêu trong cái bức thư.
Tháng 2 năm 1946 gửi Tổng thống Mỹ Truman, đó là Việt Nam có quan hệ hợp tác đầy đủ với Mỹ.
Trải qua 28 năm bình thường hóa quan hệ và 10 năm triển khai quan hệ đối tác toàn diện, những thành quả mà Việt Nam và Hoa Kỳ đạt được chỉ ra rằng tôn trọng độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ, thể chế chính trị, hợp tác bình đẳng cùng có lợi, tuân thủ hiến chương Liên Hợp Quốc và các nguyên tắc cơ bản của luật pháp quốc tế là lựa chọn đúng đắn của Việt Nam và Hoa Kỳ.
Đây là xu hướng tất yếu và hoàn toàn phù hợp với lợi ích chung của nhân dân hai nước, thể hiện nỗ lực, quyết tâm và tầm nhìn chiến lược của lãnh đạo hai nước.